Tại nhà Quốc hội, Đảng ủy khối các cơ quan trung ương, Đảng ủy cơ quan Văn phòng Quốc hội đã tổ chức hội nghị Ban chấp hành Đảng bộ Văn phòng Quốc hội lần thứ 7, nhiệm kỳ
Tại hội nghị, các đại biểu đã đánh giá những kết quả đạt được trong năm 2015.
Đây là năm đầu tiên thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng, năm tiến hành bầu cử thành công đại biểu Quốc hội khóa 14 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ.
Cùng với quyết tâm của cả hệ thống chính trị, cán bộ Văn phòng Quốc hội đã tích cực phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị và công tác xây dựng Đảng.
Đã tham mưu phục vụ Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Hội đồng bầu cử quốc gia tổ chức thành công cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14.
Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2016-2021, tham mưu thực hiện đổi mới hoạt động của Quốc hội qua các nội dung giám sát.
Đặc biệt là chất vấn tại kỳ họp đã được cử tri và nhân dân đánh giá cao.
Chú trọng tổ chức các hoạt động tuyên truyền về bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14, nắm bắt diễn biến tư tưởng của cán bộ.
Quần chúng nhân dân trước, trong và sau cuộc bầu cử, hầu hết quần chúng nhân dân đều phấn khởi và tin tưởng vào đường lối lãnh đạo của Đảng.
Trong thời gian tới, cán bộ, đảng viên của Văn phòng Quốc hội sẽ tiếp tục phấn đấu thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Cũng như quyết tâm xây dựng cơ sở Đảng trong sạch, vững mạnh, triển khai có hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 của Đảng.